Với địa hình như Sapa, cần có sự tổng kết đúc rút kinh nghiệm nhằm mở rộng mô hình tổ chức nuôi cá nước lạnh mà hiện đồng bào đã triển khai bước đầu đạt kết quả khả quan. Trẻ mình phải tích cực ở trên đưa những cái.
Thứ hai là ở đây là rất thuận lợi cho cái chăn nuôi gia súc. Ừ, nên cố gắng. Đấy, thì nhà mà đảm bảo đủ rồi thì sinh hoạt rồi thì mình bán thì có tiền để mua thêm các cái thứ khác để phục vụ cho sinh hoạt. Ừ. Nhá, tôi cố gắng nhé. Ừ. Chủ tịch nước nhấn mạnh, có được cuộc sống ổn định, phát triển bền vững là mong muốn của đồng bào các dân tộc ở địa phương và cũng là của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, công bằng, dân chủ và văn minh. Trong chuyến công tác tại Lào Cai, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh Phan Xipang. Kể từ thời điểm này thì quốc kỳ Việt Nam sẽ luôn luôn được tung bay trên cột cờ của nóc nhà Đông Dương. Cùng với nghi thức thượng cờ, Chủ tịch nước cũng chính thức khai trương cột cờ tại đỉnh Phan Xipang. Cột cờ được xây dựng ở độ cao 3.141 m, với tổng chiều cao 25 m, vật liệu xây dựng là đá xanh nguyên khối, bốn mặt chạm khắc phù điêu nổi các địa danh của đất nước như Hạ Long, Tây Bắc, Tây Nguyên.
Giữa không gian hùng vĩ, quốc kỳ Việt Nam đã tung bay trên cột cờ cao nhất Đông Dương, khẳng định vị thế vững bền của Tổ quốc, lòng tự hào dân tộc của những người Việt Nam.
Nghi lễ thượng cờ được tổ chức long trọng, trang nghiêm trên đỉnh Phan Xipang trong ngày đầu năm mới, hướng tới một năm bình an, hạnh phúc cùng những thắng lợi mới đang chờ đợi toàn thể dân tộc trong năm 2017. Cáp treo Phan Xipang Sapa thuộc khu du lịch Phan Xipang Legend do tập đoàn Sun Group đầu tư tại Lào Cai là công trình cáp treo hiện đại nhất thế giới. Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry đã có chuyến thăm Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 1 năm 2017. Hoan nghênh chuyến thăm của ngài Ngoại trưởng John Kerry, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ hài lòng về sự phát triển tốt đẹp trên nhiều mặt của quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, đặc biệt kể từ khi hai nước xác lập khuôn khổ đối tác toàn diện, trong đó có chuyến thăm Hoa Kỳ của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2015 và chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Obama năm 2016. Thủ tướng tin tưởng trên cơ sở nền tảng hiện có, hai nước sẽ tăng cường hợp tác nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ ổn định, lâu dài, thực chất và hiệu quả trên cơ sở tôn trọng thể chế và con đường phát triển của nhau, cần sớm có.
và cam kết ủng hộ việt nam vào hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
và ủy ban luật pháp quốc tế nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi một
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẽ ủng hộ Hungary ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao hoạt động của nhóm nghị sĩ hữu nghị song phương.
Của hai quốc hội trong các nhiệm kỳ quốc hội vừa qua.
Góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Gergely Gulyás đánh giá cao sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm qua.
Ngài Gregory Guyat cho biết quan hệ hai nước đã có thêm bước tiến khi mới đây chính phủ hai nước.
Đã ký hiệp định khung về hợp tác tín dụng trị giá 440 triệu euro.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, Hungary và Việt Nam sẽ hợp tác nhiều.
Hơn trong các lĩnh vực như kinh tế, giáo dục, y tế, quản lý nguồn nước.
Thay mặt Chủ tịch Quốc hội Hungary, ngài Gergely Gulyás mời Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và đoàn.
Đại biểu Quốc hội Việt Nam sang thăm Hungary, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã vui vẻ nhận lời mời.
Trước đó trong sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch.
Quốc hội Hungary Gergely Gulyás. Tại buổi hội đàm, hai bên đã vui mừng nhận thấy quan hệ giữa hai nước.
Được duy trì và ngày càng phát triển tốt đẹp. Hai nước có sự phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các.
Diễn đàn nghị viện đa phương. Hai bên nhất trí trong thời gian tới sẽ tích cực tăng cường hợp tác.
Trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, giáo dục, du lịch và y dược. Tới đây, Hungary sẽ.
Nhiều học bổng cho sinh viên Việt Nam sang học tập tại Hungary, đặc biệt sẽ tiếp.
Tục thúc đẩy để Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được sớm ký kết. Về quan hệ giữa hai quốc.
Hội, hai bên nhất trí sẽ tiếp tục tăng cường gặp gỡ giữa các đoàn cấp cao và ủy ban hai nước để.
Trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực hoạt động của Quốc hội, tăng cường trao đổi, đối thoại và.
Tham vấn về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu và.
Hiệu quả thiết thực. Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry. Sáng nay, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã có cuộc hội đàm với Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Tại cuộc gặp, hai bên tập trung trao đổi các biện pháp nhằm tiếp tục đà quan hệ và thúc đẩy các.
Thỏa thuận hợp tác đã có trong các vấn đề song phương, khu vực và quốc tế. Thứ trưởng Thường trực Bùi.
Thanh Sơn đề nghị Hoa Kỳ sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường, mở cửa hơn nữa cho hàng hóa Việt Nam.
Giảm thiểu các rào cản thương mại, tiếp tục ưu tiên hợp tác trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh.
Triển khai hiệu quả tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng 2015 và bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng năm hai nghìn mười tám.
Hai bên đã trao đổi về tình hình Biển Đông, nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tiến trình ngoại giao và pháp lý trong xử lý vấn đề Biển Đông.
Ngoại trưởng John Kerry cho biết rất vui mừng được quay trở lại thăm Việt Nam.
Khẳng định quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ là hình mẫu về việc hai nước cựu thù vượt qua quá khứ để xây dựng quan hệ bạn bè đối tác.
Cho rằng với nền tảng là khuôn khổ đối tác toàn diện và các cơ chế hợp tác cụ thể, thực chất giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đà hợp tác toàn diện, thực chất trong thời gian tới.
Về các nội dung hợp tác, Ngoại trưởng John Kerry khẳng định Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam hơn nữa trong đối phó với biến đổi khí hậu.
Đặc biệt trong việc phát triển năng lượng sạch, hạ tầng cơ sở bền vững, quản lý nguồn nước thông minh và tài nguyên trong hệ sinh thái.
Đẩy mạnh triển khai các dự án tẩy độc chất dioxin tại sân bay Đà Nẵng và Biên Hòa.
Đồng thời, Ngoại trưởng John Kerry khẳng định trường đại học Fulbright khi chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao tại Việt Nam để tham gia có hiệu quả hơn vào thị trường nhân lực toàn cầu.

trường đại học fulbright khi chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển nguồn nhân lực toàn cầu tại việt nam để tham gia có hiệu quả hơn vào thị trường nhân lực toàn cầu
trường đại học fulbright khi chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển nguồn nhân lực toàn cầu
trường đại học fulbright khi chính thức đi vào hoạt động sẽ góp phần phát triển nguồn nhân lực toàn cầu